Quý 1 năm 2020, Tiền Giang đạt kim ngạch xuất khẩu hàng hóa được trên 652 triệu đô la Mỹ, đạt 19,2% chỉ tiêu cả năm.
Tỉnh đang đặt ra mục tiêu phấn đấu cả năm đạt kim ngạch xuất khẩu là 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, riêng mặt hàng gạo đã xuất khẩu được gần 29.000 tấn, tăng 93% so với cùng kỳ.
Về giá trị đạt 13 triệu đô la Mỹ, tăng gần 84% so với cùng kỳ.
Theo Sở Công Thương tỉnh Tiền Giang, thực hiện mục tiêu đa dạng hóa thị trường và mở rộng thị trường xuất khẩu cho mặt hàng lúa gạo.
Nếu trước đây thị trường Trung Quốc là thị trường lớn của Việt Nam, thì hiện nay đã mở rộng ra nhiều thị trường khác như Philippines, Angola.
Vụ đông xuân 2019-2020, sản lượng lúa thu hoạch của Tiền Giang đạt gần 342.000 tấn lúa, rất dồi dào cho nhu cầu tiêu dùng và xuất khẩu.